Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Tây Ninh.
Đã bàn giao thi thể một người đàn ông chú xã Long Chữ, huyện Bến Cầu cho gia đình và địa phương.
Trước đó, đội công tác nhận thông tin từ công an huyện Châu Thành.
Yêu cầu hỗ trợ tìm kiếm một người bị nạn dưới giếng nước tiêu.
Các lực lượng và phương tiện đã được điều động đến hiện trường để đưa người bị nạn lên bờ.
Do giếng sâu và hẹp nên không thể đưa người và phương tiện lặn trực tiếp xuống giếng tiếp cận nạn nhân.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ đã dùng máy bơm để hút cạn giếng nước.
Với sự hỗ trợ của người dân, lực lượng cứu nạn cứu hộ đã đưa được thi thể nạn nhân lên bờ.
Một đôi nam nữ có hành vi mua bán trái phép chất ma túy vừa bị đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng bắt giữ và thu giữ hơn 1.000 viên ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc.
Hai đối tượng là Nguyễn Trung Dũng và Trương Thị Kim Hằng.
Trước đó các trinh sát phát hiện có số đối tượng.
Thường xuyên mua bán ma túy vào địa bàn thông qua hình thức giao hàng vắng chủ.
Nên đã tiến hành theo dõi kiểm tra, thu giữ một gói ketamin, 30 viên thuốc lắc.
Khám xét khẩn cấp nơi khởi phát của gói hàng tại một căn hộ là nơi ở của Dũng.
Phát hiện thêm 50 gói ma túy và một số gói ketamin.
Qua đấu tranh, Dũng khai nhận có cấu kết với Hằng, chú quận Thanh Khê để lấy ma túy bán kiếm lời.
Tổ chức đón bắt tại bãi xe Chi Lăng, công an quận đã thu giữ một gói hàng có hơn 1.000 viên thuốc lắc.
Lê Xuân Hoàng sinh năm 1992, trú tại xã Đắc La, huyện Đắc Minh là đối tượng truy nã toàn quốc.
Vừa bị lực lượng công an xã Đắc La, huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông phát hiện bắt giữ.
Khi đối tượng này vừa mới về thăm gia đình.
Theo hồ sơ vụ án, vào chiều ngày 7 tháng 9 năm 2019, trong lúc đi chơi Tết.
Lê Xuân Hoàng đã có hành vi đánh người khác gây thương tích tỷ lệ 13.
Sau khi gây án, Hoàng đã bỏ trốn xuống tỉnh Bình Dương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắc Minh đã khởi tố và ra lệnh bắt tạm giam.
Đối với Lê Xuân Hoàng về hành vi cố ý gây thương tích.
Tuy nhiên, do đối tượng đã bỏ trốn khỏi địa phương nên ngày 8 tháng 7 năm 2000.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định truy nã toàn quốc đối với Lê Xuân Hoàng về tội cố ý gây thương tích.
Phần cuối bản tin là thông tin về truy nã tội phạm.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Sơn Tùng, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại 370/C7 Tân Mai, phường Tân Mai, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Về tội gây dối trật tự công cộng.
Đối tượng này cao 1m67 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau mép trái.
Cũng liên quan đến tội gây dối trật tự công cộng, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Nghĩa, sinh năm 1991.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Bắc Thượng, xã Quang Tiến, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Đặc điểm nhận dạng có nốt ruồi sát cánh mũi trái.
Và đối tượng Hoàng Thu Giang sinh năm 1999.
Hộ khẩu thường trú tại xã Đồng Lạc, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Phải nhận quyết định truy nã của công an quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Cũng về tội gây dối trật tự công cộng.